Xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình là một xã đặc biệt khó khăn với 95% dân số của xã là đồng bào dân tộc Mông.
Vì vậy, công tác phổ cập giáo dục mầm non, xóa mù chữ, phổ cập giáo dục tiểu học và trung học cơ sở trở thành bài toán hết sức nan giải.
Trước thực trạng ấy, năm 2018, cô giáo Hà Thị Hằng, 52 tuổi, với 29 năm công tác trong nghề.
Đã sung phong nhận sự điều động làm hiệu trưởng tại trường tiểu học và trung học cơ sở Hang Kia Bê.
Với tâm huyết của mình, cô giáo Hằng đã quyết tâm tìm hiểu, tìm giải pháp vận động học sinh đến lớp.
Cả những người cao tuổi, đặc biệt là chị em phụ nữ dân tộc Mông đã làm góp phần thay đổi cuộc sống của đồng bào dân tộc nơi đây.
Theo thống kê, tỷ lệ người dân xã Hang Kia không biết nói tiếng phổ thông chiếm 60%, phần lớn là phụ nữ.
Tình trạng mù chữ, tái mù chữ chiếm 58,35% dân số.
Điểm trường cô giáo Hằng tiếp nhận công tác, tình trạng học sinh bỏ học rất nhiều.
Bậc tiểu học tỷ lệ bỏ học tới 37,5%, bậc trung học cơ sở lên đến 66.
Từ khi nhận nhiệm vụ, cô giáo Hằng đã bắt tay ngay vào xây dựng kỷ cương nền nếp nhà trường.
Tạo điều kiện khích lệ động viên cán bộ giáo viên xa nhà khắc phục mọi khó khăn, nhiệt tình công tác.
Tổ chức các hoạt động giao lưu giữa cán bộ giáo viên nhà trường với cấp ủy chính quyền và bà con dân bản sự gắn kết chặt chẽ.
Dù đi đến đâu, dù khó khăn đến mấy thì cũng muốn cho mọi người biết chữ và tôi sẽ tiếp tục.
Mở những cái lớp xóa mù cho những chị em mà chưa có điều kiện đi học và sau này thì sẽ vận động đến các ông chồng, ông bố.
Hiện nay còn đang rất ngại, dù là muốn đi học nhưng mà do cái quan niệm của người Mông ấy thì cũng chưa dám ra lớp.
Chị Tràng Y Phánh, 30 tuổi, dân tộc Mông cho biết, từ khi theo học lớp xóa mù chữ.
Chị đã biết đọc biết viết cộng trừ các con số nên đã dạy bảo được con cái và tính toán phát triển kinh tế.
Của gia đình. Bây giờ cô Hằng dạy cho toán thì bắt đầu đi học toán nên chưa biết hẳn, đã biết dần dần rồi, muốn học thêm cho nó biết hẳn đi.
Chúng tôi trong thời gian tới, chúng tôi một là sẽ phát huy những cái thành công của đồng chí Hằng nói riêng.
Cũng như là của phòng giáo dục đào tạo huyện Mai Châu nói chung.
Và cái thứ hai là sẽ cũng từ những biện pháp đó sẽ cố gắng làm thế nào đó mà giảm thiểu hơn nữa.
Cái chất lượng giáo dục giữa vùng thuận lợi và vùng khó khăn ở trong toàn huyện.
Năm học 2018-2019, tỷ lệ học sinh ra lớp của cả hai khối tiểu học và trung học cơ sở xã Hang Kia đã đạt 100%.
Không còn tình trạng học sinh bỏ học.
Với lòng yêu nghề, trăn trở với những khó khăn của người dân, cùng tinh thần tận tâm sáng tạo.
Cô giáo Hà Thị Hằng đã cùng đội ngũ cán bộ giáo viên nhà trường đang từng bước thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Làm thay đổi nhận thức phát triển kinh tế xã hội của dân tộc Mông nơi đây.